Hải Dương hiện còn 2.250 điểm vi phạm công trình thủy lợi.
Tỉnh đang tích cực triển khai các biện pháp để xử lý tình trạng này.
Tính đến thời điểm này, tỉnh đã giải tỏa được 616 trường hợp vi phạm.
Để sớm giải tỏa các trường hợp vi phạm còn lại, Hải Dương đề nghị các đơn vị quản lý.
Cần quyết liệt hơn nữa từ công tác chỉ đạo đến tuyên truyền, vận động người có công trình vi phạm.
Tự giải tỏa, kiên quyết tiến hành cưỡng chế các trường hợp cố tình chây ì.
Chủ động phát hiện ngăn chặn các vi phạm mới phát sinh.
Từ ngày 1 tháng 7 tới đây, luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở sẽ có hiệu lực.
Trên tinh thần sắp xếp kiện toàn ba lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng, công an xã bán chuyên trách.
Thành một lực lượng thống nhất. Đây sẽ là lực lượng nòng cốt hỗ trợ công an xã.
Bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở trong tình hình mới.
Ông Nguyễn Tiến Bộ tham gia công tác bảo vệ dân phố đã được 10.
8 năm, ngoài việc tuần tra bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Ông còn nhắc nhở các trường hợp lấn chiếm vỉa hè, lòng đường.
Giải tán các nhóm thanh thiếu niên gây rối trật tự công cộng.
Tháng 7 tới thì có chế độ chính sách mới của Đảng và Nhà nước.
Đề ra thì anh em chúng tôi rất phấn khởi và vui vẻ.
Và anh em tôi tích cực làm công tác bảo vệ và phối hợp công an phường là tích cực đi tuần tra kiểm soát.
Hà Nam hiện có 1.630 người.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là những lực lượng gần dân, thông thạo địa bàn, hiểu rõ về phong tục tập quán địa phương.
Được xem là cánh tay nối dài của lực lượng công an cơ sở.
Mặc dù còn nhiều khó khăn về chế độ chính sách.
Song các thành viên luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an cũng như là của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Theo chức năng nhiệm vụ của chúng tôi thì đã tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh.
Xây dựng kế hoạch triển khai thực hiện cũng như là xây dựng các văn bản pháp lý.
Để triển khai kiện toàn lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Lực lượng công an đang giả soát tham mưu chính quyền cung cấp.
Chuẩn bị điều kiện tốt nhất về con người, hạ tầng, các điều kiện hoạt động của lực lượng này.
Nhằm bảo đảm luật được triển khai sâu rộng.
Xứng đáng là cánh tay nối dài của lực lượng công an trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Nằm trên đỉnh núi Pusilung với độ cao hơn 2.000 mét so với mực nước biển.
Người dân bản Xín Trải B, xã Pa Vệ Sử, huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Trước kia luôn bị cái nghèo bủa vây.
Nhưng nay, nhờ biết trồng trọt, chăn nuôi và tận dụng trồng sâm dưới tán rừng.
Bà con nơi đây đã có cuộc sống ấm no hơn.
Từ năm 2019, gia đình anh Pờ Sồ Hừ ở bản Xín Trải B, xã Pa Vệ Sử.
Huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu đã trồng.
lai châu đã trồng sáu mươi cây sâm lai châu tại vườn nhà mình
Theo chia sẻ của anh Hừ, sâm Lai Châu phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng nên sinh trưởng và phát triển rất tốt.
Đây là hy vọng của gia đình anh giúp kinh tế ổn định và phát triển hơn trong thời gian tới.
Tôi thấy cây sâm rất phù hợp với khí hậu ở bản, sinh trưởng tốt, xanh tươi.
Thời gian tới khi đủ năm, đến tầm năm 2025, gia đình sẽ xuất bán.
Rất hy vọng cây sâm được giá để đem lại kinh tế cho gia đình.
Nhận thấy các loại dược liệu quý trong đó có cây sâm Lai Châu đang dần cạn kiệt tại những cánh rừng của xã Pa Vệ Sử.
Mong muốn bảo tồn và phát triển loại cây trồng có giá trị kinh tế cao.
Tuy nhiên, chính sách hỗ trợ và công cụ quản lý trong phát triển giống sâm Lai Châu vẫn còn hạn chế.
Chúng tôi cũng đang tiến hành chỉ đạo và đặc biệt là cùng với cấp ủy chính quyền.
Mà hiện nay có thể có dư địa, điều kiện thổ nhưỡng khí hậu để phát triển sâm.
Đã xây dựng cái vùng quy hoạch, thế rồi tổ chức phối hợp thu hút doanh nghiệp.
Và đặc biệt là phát huy cái khả năng nguồn gen giống từ cái gen bản địa mà dân đang tổ chức khai thác để thực hiện.
Với sức sống từ cây sâm Lai Châu và sự cần cù chịu khó thay đổi tư duy của người dân La Hủ nơi đây.
Sẽ giúp bà con thoát nghèo vươn lên, làm giàu từ cây sâm.
Thưa quý vị, ngày 9 tháng 5.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Vừa công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI và chỉ số xanh cấp tỉnh PGI năm 2023.
Với kết quả là Quảng Ninh đứng ở vị trí số 1 cả hai chỉ số.
Đây là năm thứ bảy liên tiếp Quảng Ninh dẫn đầu về chỉ số PCI.
Về chỉ số xanh cấp tỉnh PGI, đây là bộ chỉ số được khởi xướng từ năm 2022.
Với ý nghĩa góp phần chung tay từ phía cộng đồng doanh nghiệp, chính quyền địa phương.
Vào thực hiện giải quyết những thách thức lớn toàn cầu.
Trong đó có các vấn đề về biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường.
Kết quả này thể hiện sự đánh giá khách quan của các nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Cũng như sự ghi nhận đúng mức những nỗ lực của cả hệ thống chính trị.
Các cấp chính quyền tỉnh Quảng Ninh trong việc thực hiện mục tiêu không ngừng nâng cao chất lượng.
Và sự hài lòng phục vụ nhân dân và doanh nghiệp.